Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương và đồng chí Alberto Anacha.
Tổng bí thư Đảng Lao động Mexico đã tiến hành hội đàm trực tuyến nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai đảng và nhân dân hai nước.
Đồng chí Hoàng Bình Quân bày tỏ tin tưởng Đảng Lao động Mexico sẽ cùng chính phủ cánh tả của Tổng thống Obrador López và nhân dân Mexico.
Sẽ vượt qua mọi khó khăn, giảm thiểu tác động của đại dịch COVID-19, sớm phục hồi kinh tế, phát triển đất nước.
Đồng chí đánh giá cao sự hợp tác giữa Đảng ta và Đảng Lao động Mexico, trân trọng cảm ơn những tình cảm, sự ủng hộ của cá nhân đồng chí Alberto Anaza và Đảng PT dành cho Việt Nam.
Nhất là về lập trường nhất quán, ủng hộ Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Đề ra các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương, các biện pháp triển khai hiệu quả thỏa thuận hợp tác giữa hai đảng giai đoạn 2019-2024.
Đồng chí Alberto Anaza nhiệt liệt chúc mừng những kết quả mà Việt Nam giành được trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Khẳng định đây là minh chứng cho sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng, Chính phủ và sự đoàn kết đồng lòng của toàn thể nhân dân Việt Nam.
Đồng chí khẳng định Đảng Lao động Mexico trước sau như một, ủng hộ quan điểm và lập trường của Việt Nam về vấn đề Biển Đông.
Ủng hộ việc giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp thương lượng hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Ủng hộ giải quyết đa phương thông qua các phán quyết của tòa án quốc tế, khẳng định mong muốn đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ gắn bó thân thiết và hợp tác nhiều mặt giữa Đảng Lao động Mexico và Đảng Cộng sản Việt Nam.